Ngày 18 tháng 10, Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Yên Bái lần thứ 3 năm 2019 đã được tổ chức.
Dự đại hội có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, Giàng A Chu, Phó Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền tỉnh Yên Bái trong việc thực hiện hiệu quả chính sách dân tộc giai đoạn vừa qua, đặc biệt.
Công tác giáo dục bồi dưỡng, bồi dưỡng nguồn nhân lực trong đồng bào dân tộc thiểu số, chương trình xây dựng nông thôn mới, các chương trình.
Dự án xóa đói giảm nghèo được triển khai phù hợp đối tượng và hiệu quả để tiếp tục làm tốt công tác dân tộc trong thời gian tới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong rằng tỉnh Yên Bái sớm có kế hoạch cụ thể triển khai chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, thực hiện từ năm hai nghìn mười.
Ngay sau khi được Quốc hội phê duyệt để vùng dân tộc thiểu số có cơ hội phát triển.